Kính chào quý vị và các bạn.
Khu vực Đông Bắc Bộ từ chiều nay đến đêm mai có mưa vừa mưa to và rông.
Cục bộ có mưa rất to.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi và ngập úng tại vùng trũng thấp.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cùng với mưa gia tăng thì nền nhiệt độ cũng giảm.
Cao nhất trong ngày mai và ngày kia là từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Sang đến ngày 26 tháng 8, mưa lớn giảm dần với nhiệt độ tăng nhẹ.
Phía Tây Bắc Bộ từ chiều nay đến đêm mai, mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to cũng lan xuống khu vực Trung Du.
Quý vị cần đề phòng với lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Do mưa nhiều nên thời tiết 2 ngày tới mát mẻ với nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Sau đó sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ trong ngày 26.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mai nắng nóng có phần thu hẹp và xuất hiện tập trung.
Dọc theo các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Với nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi sáu độ, có nơi trên 36 độ.
Riêng các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An có mưa vừa, mưa to và rông.
Với nhiệt độ không quá 33 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ cả khu vực sẽ giảm tiếp mỗi ngày một độ.
Nắng nóng vẫn duy trì tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Nhưng không gây gắt và sẽ giảm dần về cường độ.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở các tỉnh này là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Sau đó giảm khoảng 1 độ trong 2 ngày.
25 và 26. Riêng Ninh Thuận, Bình Thuận không quá mức 34 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới sẽ chịu tác động của gió mùa Tây Nam cường độ trung bình.
Nên chủ yếu xảy ra mưa rào và rông rải rác vào chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất trong ngày không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông rải rác về chiều tối từ nay đến ngày 26.
Quý vị cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó tăng nhẹ 1 độ trong ngày 26.